Tổng cục Thuế cũng đã có quy trình quản lý thuế đối với cá nhân kinh doanh, trong đó quy định trách nhiệm cụ thể của các bộ phận ở chi cục thuế.
Trách nhiệm xây dựng cơ sở dữ liệu riêng tại từng địa bàn để làm cơ sở xác định doanh thu và mức thuế khoán.
Xây dựng cơ sở dữ liệu về người nộp thuế là hộ kinh doanh và ứng dụng quản lý thuế đối với hộ kinh doanh trên toàn quốc.
Tập trung tại Tổng cục Thuế, làm cơ sở chỉ đạo quản lý trong toàn ngành, xây dựng ứng dụng hỗ trợ quản lý rủi ro đối với hộ kinh doanh.
Đáp ứng việc kiểm tra, kiểm soát các cục thuế đối với các chi cục thuế, hỗ trợ chi cục thuế lập bộ thuế khoán đối với hộ kinh doanh.
Tuy nhiên, công tác thanh kiểm tra trong công tác quản lý, chống thất thu thuế đối với doanh nghiệp ngoài quốc doanh.
Các hộ kinh doanh trong lĩnh vực thương mại, dịch vụ cho thấy tỷ lệ phát sinh tăng thu sau thanh tra kiểm tra rất cao.
Các hộ kinh doanh trong lĩnh vực nhà hàng, khách sạn, cung cấp dịch vụ bán lẻ đã áp dụng tốt.
Người ta đỡ đầu tư áp dụng tốt những cái công nghệ thông tin cho quản lý nên việc áp dụng thuế khoán đối với những quy mô lớn là không phù hợp.
Cùng với đó thì cũng đã có hiện tượng lợi dụng mô hình hộ khoán để sử dụng hóa đơn của cơ quan thuế bất hợp pháp.
Với mục đích để hợp thức hóa chi phí đầu vào của doanh nghiệp và của các đơn vị sử dụng vốn ngân sách nhà nước.
Đây sẽ là nhóm hộ kinh doanh mà ngành thuế đã có kế hoạch hướng tới để sàng lọc và rà soát.
Nhằm mục đích hỗ trợ hộ kinh doanh chuyển lên doanh nghiệp đối với hộ kinh doanh chân chính có yêu cầu minh bạch cao.
Còn đối với hộ kinh doanh có dấu hiệu vi phạm sẽ có những giải pháp.
Sẽ có những giải pháp để ngăn chặn và đẩy lùi tình trạng lợi dụng để hoạt động kinh doanh bất hợp pháp.
Để tăng cường chống thất thu thuế trong lĩnh vực kinh doanh thương mại, dịch vụ thời gian tới.
Bộ Tài chính cho biết sẽ tiếp tục đề xuất sửa đổi, bổ sung luật quản lý thuế, pháp luật kế toán.
Và các luật thuế có liên quan theo hướng đơn giản hóa chính sách thuế và chế độ kế toán đối với doanh nghiệp nhỏ.
Siêu nhỏ để khuyến khích hộ kinh doanh thành lập doanh nghiệp, xây dựng nghị định về hóa đơn sửa đổi.
Áp dụng hóa đơn điện tử có mã xác thực của cơ quan thuế, từ đó xây dựng cơ sở dữ liệu về hóa đơn trên toàn quốc.
Phục vụ công tác kiểm tra, thanh tra thuế, chống thất thu ngân sách và chống gian lận trong hoàn thuế giá trị gia tăng. Ngành thuế, ngành công an.
Là vì là quản lý về mạng, quản lý về tài chính, quản lý về an ninh trật tự, những điều kiện kinh doanh thì sẽ phải liên kết với nhau để từ cái việc cấp phép đã hình dung là phải quản lý thế nào rồi, cho đến cái việc là khai thác sử dụng cái dữ liệu, những cái thông tin để có thể là làm cái cơ sở thu thuế. Giao cho các chi cục thuế ở các quận huyện địa phương để rà soát và mời họ lên làm việc và vận động họ kê khai thuế.
Chứ chúng ta không thể trông chờ sự tự nguyện trong trường hợp này được.
Và chúng ta cần triển khai cũng phải có lộ trình để nâng cao cái nhận thức của cái người dân trong cái việc mà những cái người bán hàng đó trong cái việc kê khai nộp thuế.
Ví dụ như là chúng ta có thể ngoài tuyên truyền, chúng ta sẽ xử phạt thí điểm một vài trường hợp kinh doanh thường xuyên.
Nhưng mà không.
Có đăng ký kinh doanh, không có nộp thuế và từ đó tuyên truyền lên để cho cái người kinh doanh họ nhận thức được cái vai trò, trách nhiệm của họ trong việc nộp thuế.
Tổng cục Thuế đang tiếp tục hoàn thiện việc xây dựng cơ sở dữ liệu về người nộp thuế để phục vụ tốt hơn công tác quản lý.
Trong đó đã ký quy chế phối hợp với Tổng cục Thống kê, chia sẻ thông tin dữ liệu điều tra thống kê về khu vực kinh tế cá thể phục vụ quản lý thuế.
Kết nối thông tin với các đơn vị, tổ chức, cá nhân cho thuê mặt bằng kinh doanh, kinh doanh thương mại điện tử để xây dựng dữ liệu đầu vào về hộ kinh doanh phục vụ xác định doanh thu và các mức thuế khoán.
Xây dựng cơ sở dữ liệu về doanh nghiệp nhỏ và siêu nhỏ làm cơ sở để xác định việc ấn định thuế đối với doanh nghiệp kê khai không đúng thực tế nhằm nâng cao hiệu quả công tác thanh tra kiểm tra.
Thông qua công tác thanh tra kiểm tra, chúng tôi tổng hợp lại những cái sai phạm từ các doanh nghiệp đã được kiểm tra, từ đó suy dẫn.
Rộng ra những doanh nghiệp chưa được kiểm tra để có những cái cảnh báo bằng các văn bản, chúng tôi sẽ phát hành những công văn hoặc là những cái buổi tập huấn để chúng tôi cảnh báo.
Để những doanh nghiệp chưa được kiểm tra, thanh tra nếu vô tình mắc phải những sai sót đó thì kịp thời điều chỉnh.
Tổng cục Thuế cũng giao trách nhiệm cụ thể cho các phòng ban và lãnh đạo các đơn vị trong ngành tăng cường thanh tra kiểm tra doanh nghiệp nhỏ, siêu nhỏ và hộ kinh doanh thương mại, dịch vụ.
Trong đó tập trung vào các đối tượng kinh doanh thương mại điện tử, kinh doanh theo chuỗi.
Cơ sở kinh doanh có nhiều địa điểm hạch toán phụ thuộc.
Bên cạnh đó, cơ quan thuế cũng phối hợp chặt chẽ với Ủy ban nhân dân các địa phương cùng Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho các doanh nghiệp khởi nghiệp và hộ kinh doanh thành lập doanh nghiệp, cũng như ngăn ngừa những hành vi gian lận và trốn thuế.
Trong nhiều năm qua, hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận vốn ngân hàng.
Là mối quan tâm hàng đầu của Quốc hội, Chính phủ.
Theo đó, Quốc hội, Chính phủ đã ban hành nhiều cơ chế chính sách hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận nguồn vốn tín dụng.
Gần đây nhất là luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa có hiệu lực thi hành kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Chính sách này được kỳ vọng sẽ mở ra bước ngoặt mới trong việc tìm kiếm các giải pháp tháo gỡ khó khăn.
Hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận hiệu quả nguồn vốn vay ngân hàng.
Bám sát chủ trương của Chính phủ, Ngân hàng Nhà nước.
Đã và đang có những bước đi đúng đắn, kịp thời ban hành các chính sách hợp lý định hướng cho các tổ chức tín dụng.
Từng bước nâng cao khả năng tiếp cận các dịch vụ ngân hàng cho nền kinh tế, trong đó có khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Cùng với đó, thì Ngân hàng Nhà nước còn chỉ đạo sát sao hệ thống ngân hàng thương mại.
Triển khai nhiều quy định hỗ trợ, giảm lãi suất, ưu tiên nguồn vốn đối với khu vực doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Qua đó tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận hiệu quả các nguồn vốn vay ngân hàng.
Giúp cho các doanh nghiệp phục hồi và đẩy mạnh sản xuất kinh doanh.
Doanh nghiệp phải có kế hoạch kinh doanh rõ ràng, phải có các hợp đồng kinh tế.
Và những cái kết quả hoạt động kinh doanh của những năm trước.
Trên cơ sở đó, ngân hàng họ có mức đánh giá đối với doanh nghiệp là làm ăn có lãi hay không.

Mới tiếp cận và họ mới có thể làm cho doanh nghiệp mà được vay vốn và lập và cho các hạn mức tín dụng khác nhau.
Hiện nay các doanh nghiệp nhỏ và vừa chiếm tỷ lệ tiếp cận vốn vay còn thấp, khoảng 32.
Tỷ lệ nợ xấu tăng cao là hiện 5%. Các doanh nghiệp nhỏ và vừa thường khó đáp ứng các yêu cầu ngặt nghèo.
Về điều kiện, thủ tục tín dụng liên quan đến tài sản đảm bảo, tính chuẩn mực.
Hệ thống báo cáo tài chính.
Bên cạnh đó, tỷ lệ doanh nghiệp nhỏ và vừa tiếp cận các quỹ bảo lãnh tín dụng.
Bảo lãnh vay vốn ngân hàng cũng rất thấp, tỷ lệ rủi ro về bảo lãnh cao, gần 27%.
Các quỹ bảo lãnh tín dụng không muốn đóng vai trò nâng đỡ, mở rộng tín dụng tới các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Thêm vào đó thì việc xử lý nợ xấu chậm trễ và điều chỉnh lãi vay chưa hợp lý.
Cũng là trở ngại lớn đối với doanh nghiệp nhỏ và vừa trong tiếp cận các nguồn tín dụng. Công ty tôi mới thành lập thì cái vay ngân.
Hàng rất là khó khăn, để họ yêu cầu phải có tài sản đảm bảo và cái số tiền được vay cũng rất ít.
Sau này dần công ty tôi hoạt động và nó có uy tín lên thì cái vay thì nó dễ hơn.
Sau này trong quá trình tham gia cái khóa giải mã gọi vốn thì tôi biết được nhiều nguồn vốn khác.
Không chỉ riêng về cái nguồn vốn vay ngân hàng.
Ta có thể dùng vay của công ty cho thuê tài chính, có thể huy động vốn cộng đồng.
Có thể công ty mà lớn.
Mạnh lên thì mình có thể là phát hành cổ phiếu.
Ngân hàng Nhà nước triển khai quyết liệt kế hoạch hành động của ngành ngân hàng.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
Thực hiện điều hành chính sách tiền tệ chủ động, linh hoạt góp phần kiềm chế lạm phát.
Kiểm soát tỷ giá và ổn định kinh tế vĩ mô để tạo môi trường kinh doanh thuận lợi cho các doanh nghiệp.
Chỉ đạo các tổ chức tín dụng tiếp tục rà soát cải thiện thủ tục vay vốn.
Tạo điều kiện thuận lợi tối đa cho khách hàng.
Thực hiện các giải pháp tháo gỡ khó khăn trong quan hệ tín dụng giữa tổ chức tín dụng và doanh nghiệp.
Đồng thời khuyến khích các tổ chức tín dụng phát triển đa dạng các sản phẩm tín dụng.
Trong đó có các sản phẩm tín dụng đặc thù cho doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và các sản phẩm nhằm giúp cho doanh nghiệp chủ động về vốn.
Tăng cường khả năng phòng ngừa rủi ro, đổi mới quy trình cho vay theo hướng đơn giản hóa thủ tục vay vốn.
nhưng vẫn đảm bảo an toàn vốn vay. Chương trình tài.